Tổng cục Hải quan vừa giao Cục Hải quan tỉnh, thành phố đa dạng về loại hình doanh nghiệp như Hà Nội, Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh, Đồng Nai, Bình Dương triển khai khảo sát mức độ hài lòng doanh nghiệp năm 2019.
Theo đó, mục tiêu khảo sát doanh nghiệp năm 2019 là đo lường mức độ hài lòng của doanh nghiệp đối với việc thực hiện thủ tục hành chính thuộc lĩnh vực hải quan tại một số cục hải quan tỉnh, thành phố.
Trên cơ sở đó, xếp hạng đánh giá các chi cục trong mỗi cục hải quan tỉnh, thành phố nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ, góp phần thực hiện thành công kế hoạch cải cách, phát triển và hiện đại hóa ngành hải quan giai đoạn 2016-2020.